Liên quan đến vụ 4 tiếp viên hàng không vận chuyển ma túy từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất.
Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng các đơn vị địa phương đã triệt phá hơn 180 đường dây vận chuyển.
Mua bán, tổ chức, sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, cơ quan công an đã khởi tố 183 vụ án với 502 bị can để điều tra về các hành vi sản xuất.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm.
Tàng trữ tiền giả, đánh bạc và cướp giật tài sản.
Xử lý hành chính 86 đối tượng về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an cũng thu giữ vật chứng là hơn 165 kg ma túy tổng hợp các loại, 10 khẩu súng.
Hơn 50 viên đạn các loại, một quả lựu đạn và nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó vào ngày 16 tháng 3 năm 2023, Chi cục Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất phát hiện trong vali.
Của 4 tiếp viên hàng không từ Pháp về, có hơn 11,2 kg ma túy tổng hợp chứa trong 157 tuyếp kem đánh răng.
Quá trình điều tra, công an xác định.
Các nữ tiếp viên không biết trong số hàng hóa trên có chứa ma túy.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ đối tượng Phạm Ngọc Tiên.
Tuổi, chú huyện Nghĩa Hành, đang bị truy nã đặc biệt về tội giết người và làm nhục người khác.
Trước đó vào năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia.
Ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa do Tiên làm chủ, phát hiện giải cứu 8 nhân viên nữ bị nhốt trong phòng.
Nhiều nữ nhân viên bị thương tích.
Các nạn nhân cho biết thường xuyên bị Tiên và đồng bọn tra tấn dã man.
Tiên đã bỏ trốn ngay sau đó và bị truy nã đặc biệt.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an xã Đông Thạnh.
Và công an huyện Hóc Môn, tp Hcm áp sát bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà xưởng thuộc xã Đông Thạnh.
Nguyễn Minh Cảnh, sinh năm 1987, quê ở Đồng Nai, vừa bị công an quận Bình Tân, tp Hcm.
Tạm giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 3, Cảnh đã theo dõi khi nạn nhân đến một tiệm vàng trên đường Ngọc Thoại Hầu.
Quận Tân Phú. Sau khi giao dịch xong, nạn nhân trên đường về thì đối tượng đi xe máy vượt lên áp sát.
Giật chiếc túi đựng tài sản rồi bỏ chạy. Trong túi có nhiều trang sức bằng vàng, hai điện thoại và tiền mặt.
Với tổng giá trị khoảng 24 triệu đồng. Vào cuộc điều tra truy xét, công an quận Bình Tân.
Cùng với đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố nhanh chóng khoanh vùng và bắt gọn.
Được đối tượng Nguyễn Minh Cảnh, thu toàn bộ tang vật của vụ cướp giật. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam để điều tra đối với Vũ Ngọc Tý, sinh năm 1985, chú tỉnh Thanh Hóa.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vàng Bạc Đá Quý ATV.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ khoảng đầu năm 2020, Tý tự nhận có mối quan hệ họ hàng với một số đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Nên đã có được 6,8 hectare đất tại phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đề nghị một người đàn ông ở phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình đưa 5,6 tỷ đồng.
Để đối tượng đi ngoại giao và nộp thuế thì Tý sẽ cắt cho người này một.
Năm hectare tại khu đất trên.
Tin tưởng Tý, nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền với tổng số tiền là 8,2 tỷ đồng.
Ngược lại, Tý đã giao cho người này bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án để xử lý theo quy định.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Mai Xuân Hữu sinh năm 1984.
chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam 3 tháng.
Trước đó, Hữu tự xưng là phó tổng biên tập báo Môi trường Cuộc sống tại Quảng Bình.
Đưa hình ảnh phương tiện vận tải của một doanh nghiệp trên địa bàn.
Nói là các phương tiện này vi phạm giao thông và Hữu đang làm việc với các lực lượng chức năng để xử lý.
Do sợ bị ảnh hưởng hoạt động kinh doanh nên đơn vị này đã xin bỏ qua và đưa cho Hữu 5 triệu đồng.
Sau đó lợi dụng sự tin tưởng của doanh nghiệp từ.
2023 đến nay, đối tượng đã nhiều lần yêu cầu doanh nghiệp này đưa tiền.
Và trả tiền thuê xe ô tô nhiều ngày phục vụ đi lại cá nhân.
Tổng số tiền mà Hữu chiếm đoạt tài sản là trên 100 triệu đồng.
Ngày thứ ba diễn ra phiên tòa xét xử đại án Vạn Thịnh Phát.
Hàng trăm cảnh sát cùng với lực lượng chức năng được huy động bảo vệ phiên tòa.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho phiên tòa xét xử.
Xung quanh tòa, các chốt kiểm soát cũng được dựng lên với lực lượng công an phường.
Bảo vệ dân phố cùng các đơn vị chức năng.
Vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát thu hút sự quan tâm lớn của dư luận.
Với gần 3.000 người tham dự phiên tòa Vạn Thịnh Phát trong thời gian 2 tháng.
Đây là một trong những vụ án có lượng người tham gia lớn nhất từ trước đến nay.
Đồng thời thu hút sự quan tâm rất lớn của dư luận.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho phiên tòa.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ, lực lượng tham gia bảo vệ phiên tòa phải có chuyên môn nghiệp vụ.
Ý thức kỷ luật tốt, đồng thời những người tham gia phiên tòa phải có sự hợp tác để phiên tòa diễn ra thuận lợi.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng bảo vệ an ninh cho phiên tòa được bố trí nhiều vòng từ rất xa.
Những người được triệu tập xếp thành hàng dài từ ngoài cổng và phải trải qua các vòng kiểm soát an ninh nghiêm ngặt.
Trong những ngày xét xử, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
An ninh, cảnh sát khu vực, bảo vệ dân phố cùng lực lượng quân đội, y tế, cán bộ tòa án đã có mặt từ sáng sớm.
Tại các khu vực làm nhiệm vụ và đứng gác sẵn ở các tuyến đường gần Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Như ngã tư Lý Tự Trọng, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, ngã tư Nguyễn Du, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 1.
Tất cả đều thể hiện tinh thần trách nhiệm làm việc cao nhất để đảm bảo an ninh cho phiên tòa diễn ra theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, theo quan sát của chúng tôi, tình hình lưu thông quanh khu vực Tòa án Nhân dân thành phố vẫn diễn ra bình thường, không có hiện tượng ùn ứ kẹt xe.
Cả đoàn xe chở bị cáo, lực lượng cảnh sát hỗ trợ tư pháp rẽ vào khuôn viên tòa án không tiếng còi hụ.
Người dân vẫn lưu thông bình thường ngay trước cổng tòa án là điểm nổi bật trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Các cơ quan báo chí được phân bố phòng tác nghiệp riêng và chỉ một số cơ quan báo chí được phép tác nghiệp tại phần thủ tục khai mạc phiên tòa.
Các luật sư tham gia phiên tòa, nhà báo tác nghiệp tại phiên tòa được tòa án bố trí máy tính để sử dụng.
Đây là vụ án được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm vì tính chất, mức độ cũng như số người được triệu tập.
Theo đó, hội đồng xét xử triệu tập hơn 2.400 người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan, được chia thành 5 nhóm.
Gồm nhóm cá nhân thuộc cán bộ ngân hàng SCB 316 người, các cá nhân đứng tên công ty, tên vay, đứng tên các tài sản thế chấp tại SCB thực hiện việc nộp rút tiền 1.153 người.
Các pháp nhân thuộc nhóm đứng tên vay tiền, nhận tiền tại SCB 692 người, các cá nhân tại Ngân hàng Nhà nước 42 người và nhóm người liên quan khác 201 người.
Gần 200 luật sư tham gia bào chữa cho bị cáo và bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp các bên liên quan.
Trong đó, riêng bị cáo Trương Mỹ Lan có 5 luật sư, bị cáo Nguyễn Cao Trí có 7 luật sư bào chữa, 5 bị cáo đang bỏ trốn đều có luật sư bào chữa.
Do số lượng người tham dự quá đông nên Tòa án Nhân dân tp Hcm đã lắp đặt màn hình theo dõi vụ án ở các phòng.
Trong đó, có riêng một phòng với hệ thống camera giám sát, hệ thống phòng cháy chữa cháy để chứa 104 thùng hồ sơ, nặng khoảng 6 tấn.
Với hơn 1 triệu bút lục để phục vụ cho việc lưu trữ, nghiên cứu hồ sơ.
Với gần 3.000 người tham dự phiên tòa Vạn Thịnh Phát trong thời gian 2 tháng, đây là một trong những vụ án có lượng người tham gia đông nhất từ trước đến nay.
Đồng thời thu hút sự quan tâm rất lớn của dư luận.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho phiên tòa không chỉ đòi hỏi cán bộ, chiến sĩ lực lượng thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp phải có nghiệp vụ chuyên môn.
Ý thức trách nhiệm cao mà cần sự hợp tác của những người đến tham dự phiên tòa.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Thanh.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Ngãi và Nguyễn Tuấn Tú, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 3, người đàn ông làm nghề shipper giao hàng điều khiển xe máy trên đường Bùi Thị Điệt.
Thuộc ấp 3.
Xã Phạm Văn Cội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc đang nghe điện thoại của khách hàng thì có hai thanh niên bất ngờ áp sát giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Củ Chi phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tp Hcm khẩn trương truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xác định Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1998, ngụ tỉnh Quảng Ngãi và Nguyễn Tuấn Tú, sinh năm 1997, ngụ huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Là hai đối tượng thực hiện hành vi cướp giật điện thoại của người đàn ông giao hàng và đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Với quyết tâm không để đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội, ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương và thu hồi tài sản trả cho bị hại.
Chưa đầy 2 giờ sau khi gây án, đội cảnh sát hình sự công an huyện Củ Chi phối hợp với các trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an thành phố đã bắt giữ Thanh cùng phương tiện gây án.
Tú cũng bị bắt giữ ngay sau đó và thu giữ toàn bộ tăng vật của vụ án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cần tiền chơi cờ bạc và sử dụng ma túy nên cả hai rủ nhau rảo quanh các tuyến đường trên địa bàn huyện Củ Chi để tìm người sơ hở ra tay cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Sau khi cướp giật điện thoại của người giao hàng vào trưa ngày 2 tháng 3, Thanh mang điện thoại đến cửa hàng điện thoại di động tại xã Phạm Văn Cộ nhờ bẻ khóa, chạy chương trình để sử dụng và cả hai bàn bạc bỏ trốn để tránh sự truy bắt của công an, nhưng bị bắt giữ chỉ sau 2 giờ gây án.